Nạn an toàn, một người đã tử vong. Khu vực cháy tại nơi để xe ở tầng 1 thuộc nhà 5 tầng, một tum, kết cấu bê tông cốt thép, diện tích mặt sàn khoảng 170 m2. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã cứu được 5 người bị thương, trong đó có 4 trẻ em và đưa đi cấp cứu kịp thời, hướng dẫn thoát nạn an toàn cho 7 người. Theo thông tin từ Công an thành phố Hà Nội, khoảng 19 giờ tối ngày 31 tháng 3, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo của người dân xảy ra cháy tại địa chỉ ngõ 60 đường Phú Đô, phường Phú Đô, Nam Từ Liêm.
Qua nắm tình hình có người mắc kẹt trong đám cháy, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố đã điều động 7 xe chữa cháy, xe cứu nạn cứu hộ, xe chỉ huy cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng PC07 và Công an quận Nam Từ Liêm xuống hiện trường cứu nạn và tổ chức chữa cháy.
Khoảng 19 giờ 12 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận đám cháy và nhanh chóng thống nhất triển khai hướng dẫn thoát nạn, cứu người và tổ chức chữa cháy.
Đến 19 giờ 20 phút, đám cháy được khống chế. Khoảng 19 giờ 30, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cứu được 5 người bị thương, trong đó có 4 trẻ em và đưa đi cấp cứu kịp thời, hướng dẫn thoát nạn an toàn cho 7 người. Tuy nhiên, một nạn nhân đã tử vong.
Tại hiện trường ghi nhận có khoảng 4 xe máy cháy rụi, dãy xe máy khoảng hơn 10 chiếc đối diện đã được cứu chữa kịp thời. Lực lượng chức năng đang tiến hành xác định danh tính của nạn nhân và điều tra nguyên nhân vụ việc, không loại trừ khả năng có người phóng hỏa đốt nhà.
Trong đêm 31 tháng 3, Công an quận Nam Từ Liêm đã tiến hành trích xuất camera nhà dân xung quanh để phục vụ điều tra. Bước đầu ghi nhận hình ảnh một người có động tác như châm lửa, sau đó gây cháy xe máy.
Cụ thể, vào thời điểm 19 h ngày 31 tháng 3, xuất hiện một người phụ nữ mặc quần áo chống nắng đi từ góc sân nhà số 4, ngõ 60 đường Phú Đô ra đứng cạnh khoảng 5 chiếc xe máy, liên tục châm lửa.
Sau khoảng 3 đến 4 lần châm lửa, đám cháy bùng lên từ một chiếc xe máy rồi lan ra nhiều chiếc bên cạnh.
Nghi phạm sau đó bỏ chạy khỏi hiện trường. Cơ quan chức năng đã truy tìm từ các camera khác để xác nhận nghi phạm.
Người phụ nữ này sau khi gây ra vụ cháy đã lên xe máy bỏ chạy.
Thông tin mới nhất, cơ quan công an đã bắt giữ nữ nghi phạm này, bước đầu đã có những lời khai thừa nhận hành vi do mình gây ra.
Hiện cảnh sát vẫn chưa tiết lộ danh tính và động cơ gây án của người này.